Lên chùa xin lộc cầu một năm mới bình an hạnh phúc là sự lựa chọn cho chuyến du xuân của nhiều người dân.
Đây cũng được xem là một trong những nét văn hóa đẹp của người Việt mỗi độ Tết đến xuân về.
Năm nay thời tiết thuận lợi nên người dân nô nức du xuân.
Ghi nhận không khí nhộn nhịp vào chiều nay tại Chùa Hà và Phủ Tây Hồ của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại Chùa Hà và Phủ Tây Hồ, mùa một Tết năm nào cũng thế, lượng người đến rất đông và nhộn nhịp.
Cầu mong một năm mới tốt lành, bình an đến với mọi người trong gia đình.
Tôi lấy chùa cũng là muốn là cầu may mắn, khỏe mạnh.
Trước tiên những người già bao giờ cũng chỉ mong là khỏe mạnh, may mắn.
Rồi chúc cho gia đình và tất cả mọi người dân của thành phố, của tất cả mọi nơi là luôn luôn là hạnh phúc.
Đầu xuân năm mới thì mình đi lễ chùa để cho cả năm nó thanh thản, cầu cho sức khỏe cả gia đình được mạnh khỏe, gia đình hạnh phúc.
Với bản thân mình cảm thấy là đi lễ chùa để cho mình cầu xin một năm mới gia đình được hạnh phúc.
An lành và cầu cho tất cả những điều gì mình chưa làm năm ngoái, năm nay mình sẽ thực hiện được.
Theo phản ánh của người dân, năm nay thời tiết đẹp nên không khí lễ chùa rất nhộn nhịp.
Không có hiện tượng chen lấn xô đẩy để vào thắp hương hay ùn tắc ô tô, xe máy.
Giá cả gửi xe thực hiện theo đúng quy định của ban tổ chức lễ chùa.
Năm mới, đến chùa không chỉ để cầu may, tìm sự bình an, thanh thản mà còn để tìm về với cội nguồn dân tộc.
Đi chùa đã trở thành một phong tục không thể thiếu của rất nhiều người dân Việt Nam mỗi dịp.
Tết đến xuân về.